Sau khi nhận được tin, Công an huyện Bảo Lâm đã triển khai bảo vệ hiện trường.
Phát hiện những dấu hiệu có thể đây là một vụ án mạng nên công an huyện đã đề nghị cơ quan tỉnh.
Thành lập hội đồng khám nghiệm để tiến hành xác minh, điều tra làm rõ. Khi mà chúng tôi tiếp cận hiện trường thì có một số cái điều bất thường. Thứ nhất là cái nơi.
phát hiện những dấu hiệu có thể đây là một vụ án mạng nên công an huyện đã đề nghị cơ quan tỉnh thành lập hội đồng khám nghiệm để tiến hành xác minh điều tra làm rõ

công an huyện đã đề nghị cơ quan tỉnh thành lập hội đồng khám nghiệm để tiến hành xác minh điều tra làm rõ

phát hiện những dấu hiệu có thể đây là một vụ án mạng nên công an huyện đã đề nghị cơ quan tỉnh thành lập hội đồng khám nghiệm để tiến hành xác minh điều tra làm rõ

kiều quốc huy đã mô tả lại từng chi tiết khi ra tay giết vợ chồng bạn
Phố Tam Kỳ, phát hiện một thi thể nam thanh niên đã bắt đầu bị phân hủy.
Ngay lập tức, thông tin được chuyển đến cơ quan chức năng tập trung giải quyết.
Nhận thấy đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Công an thành phố Tam Kỳ đã báo cáo về Công an tỉnh Quảng Nam.
Lực lượng điều tra thuộc Phòng Cảnh sát điều tra về trật tự xã hội.
và phòng kỹ thuật hình sự đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Để thu thập dấu vết và tìm những bằng chứng của vụ án.
Thi thể nhanh chóng được nhận dạng, đó chính là anh Trần Thành Đại.
Tuổi, trú tại thôn 2, xã Tiên An, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Điều tra ban đầu cho biết, anh Đại thuê nhà số 343 Trần Cao Vân.
Thành phố Tam Kỳ để mở cửa hàng kinh doanh điện thoại di động.
Cùng với một người em họ tên là Tiến.
Sau khi tôi nhận được tin của một anh bảo vệ của cái công viên Vòng Xoáy thì nghe cái thông tin là phát hiện có một xác chết, thì chúng tôi bắt đầu mới tập trung tổ chức nhanh một cái đội khám nghiệm hiện trường tử thi.
Chúng tôi ban đầu đến thì thấy cái công việc nó cũng rất là phức tạp.
Nạn nhân thì cũng ở đó trong cái giai đoạn là trương sinh, tức là cái sự.
Xảy ra sau đó mình lục lại thì biết rằng là đã giết vào chiều đêm thứ sáu.
Mãi cho đến sáng thứ hai, cái anh bảo vệ của cái công viên này.
Nên tưới cây cảnh thì phát hiện ra nạn nhân rất nhanh được vùi trong thùng cây.
Thì hôm nay chúng tôi mới tiến hành tổ chức.